Vừa thực hiện nhảy dù từ máy bay năng lượng mặt trời. Hãy nhìn kìa, anh ấy đã lên dù, tất cả thật hoàn hảo.
Ngày hôm nay chúng tôi đã ghi nhận rất nhiều điều đầu tiên.
Nhưng điều quan trọng nhất có lẽ là đây là lần đầu tiên có một người thực hiện cú nhảy từ một chiếc máy bay năng lượng mặt trời.
Cú nhảy này sẽ thay đổi tương lai của bộ môn thể thao nhảy dù.
Ngoài ra, tôi cũng lần đầu tiên thực hiện nhảy dù bằng năng lượng mặt trời.
Tôi leo lên bằng năng lượng lấy từ pin mặt trời của máy bay.
Vậy nên khi nhảy xuống, tôi thực hiện cú nhảy, tất cả được cung cấp năng lượng từ mặt trời.
Vào ngày 25 tháng 8 năm 2020, khi chiếc máy bay chạy bằng năng lượng mặt trời lên tới độ cao 1.520 mét.
Vận động viên nhảy dù người Thụy Sĩ Raphael Donjam đã thực hiện cú nhảy dù mang tính lịch sử.
Chiếc máy bay hai chỗ ngồi do phi công người Tây Ban Nha Miguela Itumendi điều khiển.
Đã thực hiện chuyến bay thử nghiệm.
Trong điều kiện thời tiết tốt, vận động viên nhảy dù Rafael Domjan đã đạt được tốc độ 150 km một giờ trong cú nhảy của mình.
Ông đã tiếp đất an toàn gần khu vực triển khai dự án ở Payerne thuộc bang Vaud.
Đây thực sự là một thử thách lớn.
Chiếc máy bay là chiếc máy bay năng lượng mặt trời hai chỗ thứ hai trên thế giới.
Nó chính là bản nguyên mẫu mang tính thử nghiệm.
Và chúng tôi sẽ sẵn sàng tiếp nhận nếu có bất cứ một sự cố nào.
Có thể nói chúng tôi đã gặp may mắn.

Thời tiết thuận lợi đã hỗ trợ cho chúng tôi thực hiện cú nhảy mà không gặp vấn đề gì.
Tuy nhiên, ông Raphael cũng chia sẻ rằng vẫn còn nhiều điều ông chưa thể khám phá chỉ với một cú nhảy.
Ông còn muốn thử nghiệm liệu chiếc máy bay sẽ như thế nào nếu ông đứng trên cánh máy bay.
Việc giữ toàn bộ cơ thể đứng trên cánh máy bay là khá mạo hiểm.
Vì chúng tôi vẫn chưa thể kết luận được liệu chiếc máy bay có thể đảm bảo khả năng giữ thăng bằng.
Vậy nên, cho lần đầu tiên này, tôi chỉ có thể lao ra ngoài và nhảy thật nhanh.
Tôi chỉ thả toàn bộ cơ thể một cách tự do vào không trung, cảm giác thật kỳ diệu.
Chiếc máy bay Solar Stratos được phủ sử dụng pin mặt trời lên đến 22 m2.
Cho đến hiện nay, các chuyến bay trên tầng bình lưu cần nhiều năng lượng hoặc khí cầu heli.
Trong khi đó, máy bay Solar Stratos sẽ chỉ phát ra một lượng nhỏ khí thải tương đương với xe điện.
Với tiềm năng như vậy, máy bay sẽ mở ra khả năng ứng dụng rất lớn với giá thành rẻ.
Theo phi công Rafael Domjan.
Ban đầu dự án Solar Stratos là nhằm chứng minh sự vượt trội của công nghệ hiện tại so với khả năng của nhiên liệu hóa thạch.
Chiếc máy bay có khả năng lên đến độ cao 25.000 m, gần gấp đôi Boeing 787 với chỉ khoảng 13.100 m.
Nhằm giảm khối lượng cho máy bay, buồng lái sẽ không được điều áp và các phi công phải mặc quần áo chuyên dụng.
Điều đặc biệt là bộ quần áo theo kiểu phi hành gia này cũng được cấp năng lượng mặt trời.
Dự kiến vào năm 2022, dự án sẽ thực hiện một chuyến bay khác tương.
Tự nhằm chinh phục độ cao lên tới tận tầng bình lưu của bầu khí quyển.
Tương đương khoảng 20.000 mét và trở thành người đầu tiên đi lên tầng bình lưu với một phi công chạy bằng năng lượng mặt trời.